Nhiều vườn tiêu ở tỉnh Đắk Nông trong thời gian qua xảy ra hiện tượng vàng lá rụng đốt rồi chết hàng loạt.
Nghi tiêu chết là do phân bón có vấn đề nên người dân đã giữ lại một số bao phân bón rồi báo với chính quyền địa phương.
Tuy nhiên đến nay đã nhiều tháng trôi qua mà vẫn không có cơ quan nào vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Trong khi đó thì diện tích tiêu chết ngày càng tăng nhanh khiến nhân dân vô cùng lo lắng.
Đây là những gì còn sót lại trên vườn tiêu hơn 1.500 trụ của ông La Văn Thành, Bon Nơ Tinh, xã Quảng Sơn.
Ông Thành cho biết do được giới thiệu loại phân bón hữu cơ HB3 Mai nở bón cho hồ tiêu rất tốt.
Nên khi kết thúc mùa mưa, gia đình ông đã mua loại phân này về bón cho vườn tiêu.
Lúc đầu thấy cây phát triển bình thường, nhưng được khoảng một tháng cây tiêu bắt đầu ngã bệnh.
Hiện có khoảng hơn 1.000 trụ tiêu đã chết, ước tính thiệt hại khoảng 900 triệu đồng.
Mình bỏ phân đợt sau cùng tầm một tháng sau chết hàng loạt thì người nào cũng bảo là do phân.
Thì sau một thời gian thì mình cũng cảm nhận là đó là chắc có lẽ là do phân.
Dùng phân bón cùng loại như ông Thành, cũng với các biểu hiện tương tự.
Vườn tiêu hơn 1.000 trụ của ông Đinh Văn Độ ở thôn 3, xã Quảng Sơn cũng lăn ra chết hàng loạt.
Với gần một nửa vườn, thiệt hại ước khoảng 400 triệu đồng.
Hiện ông Độ vẫn chưa xác định được nguyên nhân, trong khi số tiêu còn lại đang tiếp tục chết.
Khiến ông vô cùng lo lắng.
Tiêu vừa chết, do đó không biết là cũng vì phân hay là vì thuốc bảo vệ thực vật.
Các cái thành phần trôi nổi trên thị trường này chúng tôi cũng là nông dân chúng tôi không nắm được.
Theo thống kê, xã Quảng Sơn hiện có hơn 420 hectare hồ tiêu.
Chỉ tính trong 3 tháng đầu năm 2017 đã có khoảng 80 hectare tiêu bị chết.
Trong đó có hàng chục hộ dân có tiêu chết với diện tích lớn.
Nghi nguyên nhân có liên quan đến phân bón.
Trong khi tiêu chết hàng loạt không rõ nguyên nhân.
Người dân đứng ngồi không yên thì chính quyền địa phương lại tỏ ra rất chậm trễ vào cuộc.
Hoặc lúng túng trong việc xử lý khiến tiêu chết ngày càng nhiều, gây thiệt hại lớn cho người trồng tiêu.
Người dân như ngồi trên đống lửa vì diện tích tiêu chết ngày càng tăng.
Chính quyền địa phương thì rất lúng túng trông chờ vào cơ quan chuyên môn.
Còn các cơ quan chuyên môn lại cho rằng do lực lượng mỏng.
Khi có những cái vấn đề xảy ra thì một là bà con nên báo với lại chính quyền địa phương.
Có thể là gì? Chúng ta có hệ thống khuyến nông viên, cộng tác viên.
Rồi là gì, các cái cán bộ xã phụ trách nông nghiệp.
Và từ những luồng thông tin chính thức này thì chúng tôi tiếp nhận thông tin.
Và khi tiếp nhận thông tin chúng tôi sẽ có xử lý.
Thế còn nếu như chỉ có nghe nói hoặc là gì có những thông tin phản hồi như vậy.
Thì thực sự là chúng tôi không thể có nhân lực cũng như thời gian để đi xác minh những cái tin này.
Không xử lý thông tin báo cáo bằng miệng.
Lực lượng mỏng không đủ điều kiện để xác minh xử lý.
Trong khi đó, diện tích tiêu của nông dân bị chết vẫn đang tăng lên hàng ngày.
Trước thực trạng này, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Để hạn chế tối đa thiệt hại cho bà con nông dân.